Đã có rất nhiều người dân bị các đối tượng giả danh công an lừa đảo qua điện thoại.
Để người dân dễ dàng sập bẫy, các đối tượng thực hiện các cuộc gọi lừa đảo.
Chủ yếu đánh vào tâm lý sợ hãi của con người.
Khi người dân lo sợ chuyển tiền vào tài khoản do các đối tượng cung cấp.
Thì chúng chiếm đoạt ngay lập tức.
Dù báo chí đã tuyên truyền cảnh báo không ít vụ việc lừa đảo kiểu này.
Nhưng số lượng nạn nhân vẫn không ngừng tăng lên do những thủ đoạn ngày càng tinh vi chuyên nghiệp.
Nhận được cuộc gọi của số điện thoại lạ, tự xưng là công an, thông báo số tài khoản ngân hàng.
Mà bà Nga đang sử dụng có liên quan đến đường dây tội phạm mà Bộ Công an đang đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng đề nghị bà Nga giữ bí mật.
Và thực hiện theo yêu cầu của bọn chúng.
Tin lời các đối tượng, bà Nga đã chuyển toàn bộ số tiền hơn 180 triệu đồng vào các số tài khoản lạ.
Sau đó bị các đối tượng chiếm đoạt.
Anh ấy ở trong ấy, anh ấy giờ đang có số tài khoản của bà.
Thì anh ấy buôn ma túy mới rửa tiền.
Giờ bà kết hợp với chúng cháu làm, nếu mà bà mà để lộ cái thông tin này ra ấy.
Thì là liên đới cả đến các con bà gọi điện thoại Zalo bình thường.
Có cả mặt đấy.
Có cả mặt đấy. Đấy.
Như là hai người đang ngồi thế này này mà công an cũng sao mũ đầy đủ.
Có làm quán rượu đấy.
Bà Hòa, một cán bộ đã nghỉ hưu nhiều năm nay.
Cũng bất ngờ và lo lắng khi liên tiếp nhận được tới 6 cuộc điện thoại từ các số máy lạ.
Thông báo bà có liên quan đến các tổ chức tội phạm hoặc vi phạm giao thông.
Vi phạm các quy định về sử dụng mạng viễn thông.
Đồng thời liên tục thúc giục bà thực hiện theo các yêu cầu của bọn chúng.
Nếu không sẽ bị xử lý hình sự.
Nói là bà là họ tên như này, ngày tháng năm sinh như này, số chứng minh thư như này.
Đấy, cô bảo ừ thì cô đúng rồi.
Thế nó bảo thế thì bà vi phạm về an toàn giao thông.
Thì bây giờ bà phải làm thế nào để mà giải quyết vấn đề này.
Đấy, thì để theo hướng dẫn thì cháu sẽ hướng dẫn cô.
Nghe chừng có vẻ là bức bách lắm.
Thời gian gần đây.
Trên địa bàn thị trấn Mậu A.
Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Nhiều người dân liên tiếp nhận được các cuộc gọi của các đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Viện kiểm sát, tòa án nhân dân.
Gọi điện thoại đe dọa, tạo tâm lý hoang mang, lo lắng.
Sau đó bắt người dân thực hiện theo các yêu cầu của bọn chúng.
Với hình thức lừa đảo công nghệ như hiện nay.
Đặc biệt là chiêu trò sử dụng hình ảnh mạo danh công an bằng kỹ thuật số.
Không ít nạn nhân đã bị chiếm đoạt số tiền không hề nhỏ.
Công an thị trấn đã lập các nhóm Zalo.
Có hơn 200 nhóm Zalo do công an thị trấn quản lý.
Và cập nhật các phương thức thủ đoạn mới nhất.
Để gửi xuống các nhóm Zalo.
Để người dân biết được các phương thức thủ đoạn để phòng tránh.
Nạn nhân này đã bị các đối tượng giả danh công an gọi điện thoại.
Thông báo có liên quan đến đường dây buôn bán ma túy.
Hiện công an đã ra lệnh bắt tạm giam.
Yêu cầu nạn nhân mở tài khoản để giao dịch.
Và nộp hơn 1 tỷ đồng vào tài khoản để chứng minh trong sạch.
Nạn nhân lo sợ nên đến ngân hàng mở tài khoản.
Rút toàn bộ số tiền tiết kiệm tại ngân hàng chuyển vào tài khoản mới mở.
Sau vài ngày, nạn nhân đến ngân hàng kiểm tra.
Thì phát hiện số tiền 622 triệu đồng đã không cánh mà bay.

Tịch thu tài sản nhà cửa chị. Rồi.

Nó nói chị do chị ăn hoa hồng của ông đó.

9 tháng hoặc 90 ngày hoặc 6 tháng để điều tra.
Mà sao không biết, tự nhiên nó nói theo cái trong là nghe.
Nghe theo miết, nghe theo miết cũng không hiểu sao.
Một số dấu hiệu để nhận biết các đối tượng lừa đảo giả danh.
Thứ nhất là sử dụng số điện thoại giả mạo.
Đối tượng sẽ sử dụng số điện thoại giả mạo.
Có thể hiển thị số điện thoại của cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc tòa án trên màn hình điện thoại.
Hãy lưu ý, cơ quan chính thức sẽ không sử dụng số điện thoại giả mạo hoặc giả danh.
Thứ hai là đe dọa và áp lực tâm lý.
Đối tượng sẽ sử dụng các cách thức đe dọa, áp lực tâm lý như khống chế, hăm dọa.
Nói dối về việc có liên quan đến các vụ án đang điều tra để tạo áp lực và đánh vào sợ hãi của nạn nhân.
Thứ ba là yêu cầu chuyển tiền hoặc thông tin cá nhân.
Đối tượng sẽ yêu cầu chuyển tiền vào một tài khoản cụ thể hoặc cung cấp thông tin cá nhân như số thẻ tín dụng.
Số căn cước công dân, mã số bảo mật và các thông tin nhạy cảm.
Điều này nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Thứ tư là tạo áp lực thời gian.
Đối tượng thường tạo áp lực thời gian, tuyên bố rằng hành động phải được thực hiện ngay lập tức, tránh hậu quả nghiêm trọng. Họ sẽ cố gắng thuyết phục rằng không có thời gian để suy nghĩ hay tham khảo người khác. Là tuyệt đối mình không cung cấp.

Đồng thời mà khi phát hiện ra những cái nội dung có liên quan đến các phương thức thủ đoạn nói trên.
Thì nhanh chóng báo cáo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được bảo vệ, hỗ trợ kịp thời.
Người dân cần đề cao cảnh giác khi nhận các cuộc gọi điện thoại từ người lạ.
Tự xưng là cán bộ các cơ quan nhà nước và các cơ quan tư pháp tiến hành tố tụng hình sự.
Để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại hoặc giả danh nhân viên ngân hàng.
Bưu điện, bảo hiểm.
Thanh tra, hải quan yêu cầu nhận tiền, quà bưu phẩm có giá trị lớn hoặc đóng các khoản phí.
Trả khoản nợ không xác định, đồng thời tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân.
Số điện thoại, số chứng minh thư, căn cước công dân, địa chỉ nhà ở, số tài khoản ngân hàng.
Mã OTP trên điện thoại cá nhân cho bất kỳ ai không quen biết hoặc khi chưa biết rõ nhân thân lai lịch.
Khi nhận các cuộc gọi có dấu hiệu nêu trên, người dân cần bình tĩnh, không lo sợ.
Nhanh chóng liên hệ với người thân.
Bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo, chiếm đoạt tài sản thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.